Sau khi cho ý kiến về nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật an ninh mạng.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật quốc phòng sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Trong phiên họp chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng dự án luật quốc phòng sửa đổi.
Vẫn còn nhiều nội dung chưa rõ ràng.
Vì vậy, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị ban soạn thảo làm rõ quy phạm khẩn cấp về quốc phòng.
Trả lời về vấn đề này, ban soạn thảo giải thích, khẩn cấp quốc phòng đã được quy định.
Tại luật hiện hành năm 2005, phù hợp với khoản 13 điều 70 của Hiến pháp 2013.
Và dự án luật quốc phòng sửa đổi đang được xây dựng theo hướng cụ thể hóa khoản 13 của Hiến pháp.
trả lời về vấn đề này ban soạn thảo giải thích khẩn cấp về quốc phòng
Hiện nay 63 tỉnh thành, 713 huyện và kể cả 11.162 đơn vị cấp xã đang tiến hành tổ chức chuẩn bị.
Và huấn luyện viên hàng năm.
Và mười mấy năm nay thì hệ thống văn kiện và diễn tập của đất nước đang vận hành và chuẩn bị việc này.
Cơ sở hiến pháp là có, cơ sở thực tiễn là luật hiện hành đã có.
Và hiện nay thì Chính phủ đã có Nghị định 32 là quy định về tình trạng khẩn cấp về quốc phòng.
Làm rõ thêm về quy phạm khẩn cấp quốc phòng, Thượng tướng Phan Văn Giang.
Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam cho biết. Trong Hiến pháp điều 70 đã quy định về cái tình trạng khẩn cấp. Nhưng sau đó có quy định cụ thể là hai cái trạng thái. Thứ nhất là trạng thái bị khẩn cấp về an ninh. Cái thứ hai nữa là về thảm họa. Thảm họa có thể là bão lũ, có thể là động đất, có thể là dịch bệnh, báo cáo.
Nhưng mà trong này thì không nói đến khẩn cấp về quốc phòng.
Cho nên là căn cứ vào các cái nội dung này, chúng tôi muốn bổ sung cái nội dung tình trạng khẩn cấp về quốc phòng.
Ủy ban Thường vụ nhận thấy dự án luật quốc phòng sửa đổi vẫn còn nhiều định nghĩa chưa rõ ràng.
Dễ bị nhầm lẫn và có những ý kiến khác nhau cần sự thống nhất của Hội đồng Quốc phòng An ninh.
Đề nghị ban soạn thảo nghiên cứu, rà soát phạm vi điều chỉnh, cách dùng từ ngữ để làm rõ các quy phạm chưa cụ thể.